Bên lề Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019, trưa nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà.
Amida Sensia Alizabana, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, kiêm thư ký điều hành.
Ủy ban Kinh tế Xã hội Châu Á Thái Bình Dương UNESCO.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam coi trọng vai trò trung tâm của Liên Hợp Quốc.
Trong xây dựng hệ thống luật pháp quốc tế, gìn giữ hòa bình, ngăn ngừa xung đột.
Ứng phó với các thách thức toàn cầu.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn xem Liên Hợp Quốc là một trong các ưu tiên của chính sách đối ngoại.
Là đối tác quan trọng hàng đầu.
Thủ tướng đề nghị tiếp tục thúc đẩy các chương trình hợp tác giữa UNESCAP và Việt Nam.
Trong đó, UNESCAP tiếp tục hỗ trợ Việt Nam thực hiện thành công các mục tiêu phát triển bền vững.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc kiêm thư ký điều hành UNESCAP cảm ơn chính phủ Việt Nam.
Và Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã mời bà đến dự Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2018.
Bà Alisjahbana mong muốn Việt Nam sẽ phát huy vai trò chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Và trên cương vị Chủ tịch ASEAN sẽ thúc đẩy quan hệ ASEAN UNESCAP.